Trong những trang hồ sơ đầu tiên của chuyên án 419D.
Minh Lợn chính là từ khóa được nhắc đến nhiều nhất.
Đặc biệt là trong biên bản lấy lời khai của các nạn nhân đã được giải cứu về Việt Nam.
Ngoài ra, các bị hại cũng cung cấp thông tin đây là ổ nhóm khép kín, có khoảng 3-4 đối tượng.
Vì thành phố Lào Cai là địa bàn trung chuyển.

Hình sự công an tỉnh Lào Cai được giao nhiệm vụ nắm bắt thông tin về ổ nhóm hoạt động bên Trung Quốc.
Nhân thân lai lịch của các đối tượng.
Trong quá trình điều tra, Cục Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai.
Và công an các tỉnh ra soát hàng trăm mối quan hệ để dựng đường dây này.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cũng phối hợp với Công an Trung Quốc để lần tìm manh mối và xác định nơi trú ngụ của các đối tượng trong ổ nhóm.

Và qua điện thoại. Cái thứ hai nữa đó là cái sự phối hợp, cái sự móc nối giữa cái.
Người Mông Trung Quốc với lại các cái đối tượng trong liên quan ổ nhóm để mà hình thành các cái đường dây thì vận chuyển từ Lào Cai qua biên giới đến sang Trung Quốc, đến nơi để mà tập kết các bị hại nuôi nhốt ở đó.
Sau đó là lại có một các cái ổ nhóm khác nữa lại tiếp tục lại vận chuyển các đối tượng để mà đưa đến bán sâu vào trong nội địa của công an Trung Quốc.
Từ đó thì chúng tạo thành một cái đường dây, một cái ổ nhóm rất là khó khăn để phát hiện ra từ những cái con người của các đối tượng, là nhân thân lai lịch của các đối tượng đều rất là mờ mịt trong chuyên án khi ban đầu tiên.
Từ giữa năm 2019, khi dịch COVID-19 chưa bùng phát mạnh, việc giao thương đi lại giữa vùng biên Việt Nam Trung Quốc vẫn còn cởi mở. Nhiều lao động Việt Nam đã sang Trung Quốc làm thuê buôn bán.
Lực lượng trinh sát đã bí mật tiếp cận những người này để nắm bắt thông tin.
Quá trình thu thập, tổng hợp từ các nguồn tin của quần chúng nhân dân đã cho ban chuyên án phác họa về một người đàn ông Việt Nam sinh sống lâu năm ở Trung Quốc, có thân hình to béo và biết nói tiếng Mông, hiện đang ở Pà Sa, thuộc huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam.
Cùng với kết quả của quá trình phối hợp rà soát hàng trăm các mối quan hệ ở nhiều tỉnh thành trong nước, ban chuyên án đã xác định được kẻ cầm đầu vụ án có tên Minh Lợn, trước kia cư trú tại tỉnh Điện Biên.
Từ căn cứ đó, lực lượng công an đã tiến hành rà soát toàn bộ đối tượng khả nghi hiện đang vắng mặt khỏi Điện Biên, lấy thông tin lai lịch, ảnh tập hợp lại để các bị hại nhận dạng.
Kết quả nhận dạng cho thấy Minh Lợn chính là Sùng A Chớ, sinh năm 1991 ở bản Nậm Pon, xã Mường Pong, huyện Mường Nhé, Điện Biên.
Như vậy đến thời điểm này, cái tên Sùng A Chớ, danh tính thực sự của đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán người đã được ghi trên hồ sơ của chuyên án 419D.
Xác định được Chớ, nhưng để truy tìm được đối tượng này cùng với đồng bọn giữa núi cao rừng thẳm mênh mông trong nội địa Trung Quốc lại là một việc làm không đơn giản.
Và vì vậy những trang hồ sơ của chuyên án lại càng dày thêm.
Tổ công tác của Công an tỉnh Lào Cai sang Trung Quốc để phối hợp với Công an Trung Quốc để sàng lọc.
Xác định các cái vị trí và phối hợp để đề nghị người ta là cùng phối hợp xử lý.
Cái thứ hai nữa đó là cử những trinh sát mà có những cái kinh nghiệm mà đặc biệt.
Là những trinh sát mà có những mối quan hệ mà thân tộc với lại những người mà dân tộc Mông mà làm thuê, hiện tại đang làm thuê ở Trung Quốc.
Từ đó là để mà xây dựng được những cái xây dựng và tìm hiểu thêm được nhiều cái thông tin liên quan đến các đối tượng.
Những trang hồ sơ tiếp theo của chuyên án 419D chính là cuộc cân não căng thẳng khi ban chuyên án phải liên tục tìm ra những phương án thích hợp nhất, phù hợp với tình hình thực tế để bắt giữ các đối tượng.
Lúc này ban chuyên án có hai lựa chọn, hoặc là cử cán bộ sang Hà Khẩu trực tiếp bắt giữ các đối tượng, hoặc phối hợp nhờ công an Trung Quốc bắt giữ.

Vụ của trinh sát là bám sát các đường mòn, lối mở, dự đoán và đón lõng đường đi của các đối tượng.
Với hàng trăm nghìn km đường biên trải dài nhiều tỉnh phía Bắc, việc xác định các đối tượng sẽ di chuyển theo hướng nào là rất khó khăn.
Lúc này câu hỏi đặt ra là bắt các đối tượng ngay tại biên giới hay chờ cho đến khi chúng vào sâu trong lãnh địa Việt Nam?
Do là khu vực biên giới là cung đường hẻo lánh và trời mưa rất là to nên là chúng tôi quyết định là không bắt giữ đối tượng tại khu vực biên giới.
Có thể nguy hiểm cho lực lượng truy bắt cũng như là đối tượng, và cũng không loại trừ khả năng là đối tượng có thể trốn được về đến Trung Quốc.
Nên lực lượng trinh sát tiếp tục bám sát vào các đối tượng.
Ở trên toàn cái tuyến biên giới thì có một cái dòng sông.
Chính là cái bộ phận ngăn cách giữa Việt Nam và Trung Quốc là cái tuyến biên giới, thì nó có một vài vị trí là nước sông lúc đó là chảy xuống cạn.
Thế nên có thể đi bộ được sang và chúng tôi đã trao đổi và thống nhất với lại lực lượng biên phòng giám sát chặt chẽ cái khu vực đó để khi mà đối tượng đột nhập sang thì sẽ có cái bắt giữ.
Đêm mùng 1 tháng 7, rạng sáng ngày mùng 2 tháng 7.
Năm 2020, Sùng A Chớ và hai đồng bọn là Thào Xeo Hòa và Thào Xeo Áo được xác định đã trốn về Việt Nam.
Tuy nhiên, hồ sơ của chuyên án này càng thêm kịch tính khi có một tình huống phát sinh, đó là các đối tượng khi trở về Việt Nam vẫn dẫn theo một bị hại mà chúng chưa kịp bán bên Trung Quốc.
Với tình huống này cộng thêm việc không ngoại trừ khả năng.
Sùng A Chớ có thể có vũ khí nóng trong người.
Mọi phương án bắt giữ đều phải hết sức thận trọng.
5 giờ sáng ngày 2 tháng 7 năm 2020, đúng như thông tin nắm được sau khi xâm nhập vào Việt Nam, Sùng A Chớ cùng hai đồng phạm dẫn theo một bị hại xuất hiện tại một điểm đón xe trên đường.
Lúc này ban chuyên án dự đoán chúng sẽ bắt xe sau.
Và di chuyển theo nhiều hướng khác nhau.
Quá trình khi chúng tôi tiến hành bắt giữ đối tượng Chớ cùng đồng bọn thì lúc này là thời điểm này nó khoảng vào khoảng hơn 5 giờ sáng ngày mùng 2 tháng 7 năm 2020.
Thì lúc này thì quán ở xung quanh cũng có quán mở, cũng có quán chưa mở.
Nhưng do là cái khu vực đối tượng ẩn náu này là khu vực ngã ba.
Có nhiều người dân qua lại và cũng có một số người.
Dân cũng đã đến quán đấy để liên quan đến cái việc là người ta sẽ di chuyển, đợi đón xe khách để di chuyển đến các cái địa bàn khác.
Thế thì khi mà chúng tôi áp sát vào thì do qua các biện pháp nghiệp vụ đã xác định được đối tượng ăn mặc như thế nào, đặc điểm đối tượng làm sao.
Nên mà khi chúng tôi mà ập vào thì đã nhanh chóng là áp sát và đồng thời khống chế đối tượng ngay, không để cho đối tượng bị động bất ngờ để có cái cơ hội chống trả. Những tập hồ sơ đã để lại.
dân không có quyền bà không có quyền bà
Đối tượng phạm tội có tổ chức hoạt động chuyên nghiệp với thủ đoạn tinh vi. Trong quá trình làm việc với điều tra viên, Sùng A Chớ, Thảo Xeo Hòa, Thảo Xeo Áo đều quanh co, chỉ khai nhận những.

nhưng dân khai khách đến quán gì đó mà người ta sẽ ra chờ đối tượng ăn mặc dạng vô khí nữa
nhưng trái tim xin chút người ta sẽ nhận được sự khởi động như thế nào tôi đúng không
anh ông hãy tham gia cho bà
Nạn nhân. Thứ hai là tài liệu điện tử thu giữ.